Là trung tâm kinh tế, chính trị, văn hóa và khoa học kỹ thuật của tỉnh An Giang.
Thành phố Long Xuyên đã thực hiện tốt nghị quyết Trung ương 6 khóa 12.
Giúp bộ máy chính trị của thành phố tinh gọn, góp phần nâng cao hiệu lực hiệu quả trong hoạt động.
Triển khai thực hiện nghị quyết Trung ương 6 về đổi mới, sắp xếp tổ chức bộ máy của hệ thống chính trị.
Tinh gọn, hoạt động hiệu lực hiệu quả. Nhiều địa phương trong tỉnh An Giang đang tích cực tổ chức thực hiện.
Điển hình là thành phố Long Xuyên đang triển khai đề án 03 về nhất thể hóa chức danh bí thư đảng ủy.
Kiêm Chủ tịch Quỹ ba nhân dân phường xã.
Trước đó, thực hiện chủ trương của Ban Thường vụ Tỉnh ủy, Long Xuyên là địa phương cấp huyện đầu tiên của An Giang.
Thực hiện mô hình nhất thể hóa chức danh bí thư, đồng thời là Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố.
Phải nói rằng là chung trong cái hiệu quả là qua chúng tôi nhìn thấy được kết quả mà cũng thực hiện được.
Thứ nhất là nó được cái thuận lợi là trong cái việc triển khai.
Thực hiện cái nhiệm vụ chính trị nó được là đồng bộ và nó kịp thời hơn.
Thứ hai là nó tạo ra một sự thống nhất giữa thực hiện cái chủ trương và cái kế hoạch thực hiện giữa Đảng và chính quyền.
Vấn đề thứ ba là sẽ khắc phục được cái tư tưởng trông chờ ỷ lại, rồi đùn đẩy trách nhiệm, đùn đẩy trách nhiệm.
Rồi chế độ báo cáo, hội họp thì cũng được là tinh gọn hơn.
Hiện nay, thành phố Long Xuyên.
Đã có 9 trong tổng số 13 đơn vị xã phường hoàn thành việc nhất thể hóa bí thư đảng ủy.
Đồng thời là Chủ tịch Ủy ban Nhân dân.
Các chức danh còn lại được sắp xếp theo hướng.
Một phó bí thư thường trực đảng ủy phụ trách công tác đảng.
Một phó bí thư đảng ủy là đại biểu Hội đồng Nhân dân làm Chủ tịch Hội đồng Nhân dân.
Một phó chủ tịch Ủy ban nhân dân giúp việc cho đồng chí bí thư.
Kiêm Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường xã.
Theo đó, vừa tinh gọn bộ máy, vừa nâng cao hiệu quả hoạt động ở cơ sở.
Mà cái xu hướng đó là mình phải theo một cái xu thế để điều hành thuận lợi.
Như thống nhất trong cái tổ chức bộ máy.
Thì sắp tới thì về hướng của phường thì sẽ sắp xếp lại thời gian làm việc có khoa học.
Và phân công mạnh cho phó bí thư và phó chủ tịch để đảm nhận các nhiệm vụ.
Và vai trò bí thư đồng thời chủ tịch thực hiện những nhiệm vụ trọng tâm lớn.
Và theo dõi cái giám sát.
Chỉ đạo trong cái thực hiện nhiệm vụ.
Qua cái mô hình mà là bí thư rồi chủ tịch luôn đó.
Thì như vậy là làm được đó thì coi như là cái năm là 2017 đó.
Là coi như là các cái chỉ tiêu đó đạt và vượt.
Cho nên cái mô hình này nó đem lại cái lợi ích rất là to lớn.
Bên cạnh đề án 03, Ban Thường vụ Thành ủy Long Xuyên còn ban hành đề án 04.
Về thành lập văn phòng chung của Thành ủy và Hội đồng Nhân dân.
Quỹ ban nhân dân thành phố, đề án 05 về thành lập văn phòng khối dân vận.
Mặt trận Tổ quốc và các đoàn thể chính trị xã hội thành phố.
Qua đó đã từng bước đổi mới, hoàn thiện hệ thống chính trị, xây dựng tổ chức bộ máy.
Đồng bộ, tinh gọn, hiệu quả, khắc phục tình trạng công kênh, chồng chéo.
Phù hợp với chức năng, nhiệm vụ được phân công.